Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, là thành viên chính phủ đăng đàn trả lời trong phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 5.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã trả lời chất vấn của các đại biểu xung quanh nhiều nhóm vấn đề của đời sống kinh tế xã hội.
Trong đó thì một vấn đề được nhiều đại biểu đề cập đến đó chính là công tác phòng chống tham nhũng.
Tại nghị trường, từ vụ việc các sai phạm tại nhiều trung tâm đăng kiểm.
Nhiều đại biểu đề nghị Phó Thủ tướng Chính phủ đưa ra những giải pháp trong công tác phòng chống tham nhũng ở lĩnh vực này.
Và ở góc độ rộng hơn, đó là những giải pháp căn cơ để kiểm soát quyền lực.
Thì qua cái việc này thì thứ nhất thì tôi nghĩ rằng là cũng phải rà soát để mà hoàn thiện cái cơ chế chính sách.
Mà đặc biệt là cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cái mô hình tổ chức.
Của cái trung tâm đăng kiểm để tách cái chức năng quản lý nhà nước và cái chức năng là thực hiện cái dịch vụ đăng kiểm.
Thì cái này là phải được công khai minh bạch rõ ràng.
Cái thứ hai là một thời gian dài như thế thì chúng ta phát hiện thì những cái giải pháp về phòng ngừa tham nhũng là chúng ta phải chú trọng.
Thì trong đó là có công khai minh bạch, chuyển đổi vị trí công tác.
Rồi là phải là tăng cường cái thông tin đấy, minh bạch đấy, rồi.
Rồi sử dụng cái công nghệ thông tin để trong cái quá trình mà hoạt động.
Và một cái bài học kinh nghiệm rất là quan trọng là phải tăng cường cái công tác kiểm tra thanh tra.
Để mà kịp thời phát hiện, để xử lý sớm.
Và khi có vi phạm rồi thì chúng ta phải xử lý nghiêm.
Thì như vậy thì mới đáp ứng được yêu cầu là chúng ta đập chuột nhưng mà không có vỡ bình.
Một trong những giải pháp cốt lõi để phòng chống tham nhũng tiêu cực là phải kiểm soát quyền lực.
Đảm bảo quyền lực được thực thi trong đúng khuôn khổ.
Đảng và Nhà nước ta thì đã nhiều lần đề cập việc kiểm soát quyền lực.
Xác định đây là vấn đề cốt lõi để phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vậy đề nghị Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đâu là giải pháp cốt lõi để kiểm soát quyền lực?
Còn về cái giải pháp sắp tới thì thứ nhất thì tôi nghĩ là phải hoàn thiện cái cơ chế để thực thi cái quyền lực nhà nước.
Xác định cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mỗi cơ quan quyền lực nhà nước.
Trong cái việc mà thực hiện cái quyền hành pháp, tư pháp, lập pháp.
Thứ hai là phải tiếp tục đổi mới và nâng cao cái năng lực và hiệu quả hoạt động của các cái cơ quan.
Thanh tra, kiểm tra, rồi truy tố, điều tra, xét xử là những cái cơ quan mà thực thi pháp luật á.
Liên quan tới cái phòng chống tham nhũng.
Cái thứ ba là phải tăng cường cái giám sát, kiểm soát, cái thực thi của người có cái chức vụ quyền hạn.
Là chúng ta thực hiện những cái cơ chế ví dụ là tập trung dân chủ, rồi công khai minh bạch, rồi chịu trách nhiệm, rồi giải trình, vân vân.
Và đặc biệt là đối với những người có chức vụ quyền hạn thì.
Phải là tự soi, tự sửa, rồi tự rèn luyện. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái cũng đề cập đến một số giải pháp căn cơ như.
Phối hợp chặt chẽ giữa các cơ chế kiểm soát của Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Phát huy vai trò của các tổ chức đoàn thể, báo chí và đặc biệt là của nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 98 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2023.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức.
Gặp mặt các cơ quan thông tấn báo chí và tổ chức lễ phát động giải báo chí với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các bộ ngành, các cơ quan thông tấn báo chí.
Và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Thông tin về kết quả công tác báo chí truyền thông và phối hợp tuyên truyền.
Bảo đảm an ninh trật tự thời gian qua.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Những dấu ấn nổi bật trong tuyên truyền về bảo đảm an ninh trật tự thời gian qua.
Cũng là kết quả tích cực của việc đẩy mạnh công tác phối hợp tuyên truyền.
Trong đó, Bộ Công an đã giao đơn vị chức năng tổ chức xây dựng chương trình hợp tác.
Với các cơ quan báo chí, truyền thông ngoài công an nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã kịp thời tổ chức nhiều buổi tọa đàm, trao đổi.
Tích cực đưa các đoàn báo chí tác nghiệp thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Qua đó, các cơ quan báo chí đã đồng hành, phối hợp, kịp thời thông tin tuyên truyền.
Với nhiều bài viết, tác phẩm về các vấn đề an ninh trật tự.
Dự án, chuyên án lớn của Bộ Công an được dư luận quan tâm.
Các thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Và chia sẻ những hiểm nguy thách thức của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời chúc mừng và cảm ơn đến các cơ quan báo chí, truyền thông.
Đã quan tâm, phối hợp, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời biểu dương sự công hiến, đóng góp quan trọng của những người làm công tác báo chí nói chung.
Và báo chí trong Công an Nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Các đơn vị trong Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí, truyền thông.
Cần tăng cường hơn nữa công tác phối hợp.
Trong đó ưu tiên tăng cường nội dung, thông tin toàn diện.
Đi vào chiều sâu, có trọng tâm, trọng điểm trên các mặt công tác công an.
Xây dựng lực lượng, các nội dung lớn của lực lượng công an nhân dân.
Như việc thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, đề án 06, các dự án luật.
Đối với báo chí Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, tập trung tuyên truyền các chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an.
Các tấm gương người tốt, việc tốt trong công an nhân dân.
Đẩy mạnh đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Bộ trưởng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Khẩn trương nghiên cứu xây dựng mô hình cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện.
Chiến lược chuyển đổi số báo chí đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Xây dựng đội ngũ làm báo vừa hồng vừa chuyên.
Tôn vinh những cá nhân đã có nhiều thành tích trong tuyên truyền bảo vệ an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho lãnh đạo các cơ quan báo chí trung ương.
Nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền.
Cũng đã vinh dự được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhân dịp này, Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam đã phát động giải báo chí với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Việc Bộ Công an tổ chức giải báo chí này đã khẳng định vị trí, vai trò của báo chí.
Đã và đang là cầu nối quan trọng giữa công an nhân dân với nhân dân.
Đồng thời thông qua các tác phẩm báo chí.
Phản ánh đậm nét hơn về các mặt công tác, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Những tấm gương, hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận và tôn vinh những tác giả có tác phẩm xuất sắc.
Về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Bộ Công an sẽ tổ chức lễ trao giải báo chí.
Vào đúng dịp kỷ niệm 100 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Ngày hôm nay tại trường Đại học An ninh Nhân dân Tp Hcm.
Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ.
Công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Nhận thức và thực tiễn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi.
Các mặt công tác thời gian qua.
Như phát sinh nhiều vấn đề mới.
Hoạt động của các hệ loại đối tượng diễn ra phức tạp trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, công tác nghiệp vụ cơ bản.
Là những hoạt động nghiệp vụ có tính chất cơ sở, nền tảng rất quan trọng.
Trong hệ thống hoạt động nghiệp vụ của lực lượng an ninh nhân dân.
Được sử dụng để nắm tình hình, phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Với các đối tượng hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Với sự phát triển của các dịch vụ mạng.
Dịch vụ nội dung số như hiện nay trên không gian mạng.
Gần như có đầy đủ các dịch vụ để con người trao đổi, giao lưu, học tập, truyền tải thông tin.
Và đây cũng là một môi trường để kẻ xấu lợi dụng.
Truyền tải các thông tin sai sự thật, tuyên truyền chiến tranh tâm lý.
Câu móc lôi kéo vào các tổ chức, hội nhóm tiến hành các hoạt động.
Chống phá chính quyền, vi phạm pháp luật, hoạt động phạm tội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Tổ chức công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Là hướng đi tất yếu.
Xong, đây là vấn đề mới.
Đòi hỏi nhận thức thực tiễn cần làm sáng tỏ.
Để có sự đồng thuận, tổ chức thống nhất hiệu quả.
Nội dung các tham luận đã bám sát chủ đề hội thảo.
Cơ bản đảm bảo tính khoa học toàn diện.
Đa dạng về lĩnh vực, vấn đề, cách tiếp cận, thông tin phong phú.
Rất nhiều tham luận có hàm lượng khoa học cao.
Góp phần luận giải làm rõ những vấn đề về nhận thức, tư duy.
Và thực tiễn công tác nghiệp vụ cơ quan.
Của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Tôi đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung làm tốt một số công tác trọng tâm sau.
Nghiên cứu nắm vững những quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Về bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Quan điểm chỉ đạo quy định của Bộ.
Về nhiệm vụ giải pháp về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Liên hệ với thực tiễn yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh mạng.
Của công an các đơn vị địa phương.
Để rà soát, điều chỉnh, bổ sung các kế hoạch, phương án.
Và tổ chức thực hiện hiệu quả.
Các cơ quan nghiên cứu, cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân.
Căn cứ nội dung đã thống nhất tại cuộc hội thảo hôm nay.
Để khẩn trương cập nhật bổ sung.
Hoàn thiện chương trình, hệ thống giáo trình.
Tài liệu giảng dạy phù hợp với từng đối tượng cụ thể.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận.
Về các vấn đề như quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Quan điểm lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an.
Về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Thực tiễn triển khai công tác lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với Cục Hồ sơ nghiệp vụ và các đơn vị liên quan.
Về tiến độ xây dựng đề án trung tâm dữ liệu lớn của Bộ Công an.
Xác định việc xây dựng trung tâm dữ liệu lớn Bộ Công an.
Là một trong những nội dung quan trọng để Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Trở thành trung tâm thông tin nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian qua, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ đã tham mưu lãnh đạo bộ.
Ban hành kế hoạch, xác định lộ trình và phân công trách nhiệm cụ thể.
Cho các đơn vị liên quan thực hiện.
Tham mưu thành lập tổ giúp việc xây dựng đề án.
Đôn đốc các đơn vị địa phương hoàn thành việc ra soát.
Đề xuất xây dựng dữ liệu và tham gia ý kiến dự thảo đề cương đề án.
Bảo đảm tiến độ chất lượng.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tập trung làm rõ những khó khăn vướng mắc.
Đồng thời đề xuất các giải pháp, phương hướng trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Nhằm đảm bảo tiến độ hiệu quả đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc xây dựng đề án là một trong những nội dung quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Hồ sơ nghiệp vụ cần phân công bộ phận thường trực.
Thực hiện xây dựng đề án, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị có liên quan.
Tích cực chủ động thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Đảm bảo đúng quy định, chất lượng, tiến độ, hiệu quả việc triển khai xây dựng đề án.